Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng liên quan đến việc làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín.
Hòng qua mắt lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cụ thể, vào khoảng 3 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm dịch ở phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, phát hiện lái xe Đỗ Anh Tuấn.
Sử dụng phiếu trả lời kết quả xét nghiệm SARS CoV-2 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Hải Dương nghi là giả để đi qua chốt. Tuấn khai nhận đã nhờ Trần Hoài Nam.
Làm các giấy xét nghiệm giả này để bản thân và những người trong gia đình sử dụng.
Mỗi lần qua chốt, Công an thành phố Chí Linh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nam, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.